Bệnh viện Bình Dân tp Hồ Chí Minh cho biết, trong thời gian qua đã có nhiều bệnh nhân phải nhập viện cấp cứu vì tự ý sử dụng các loại thuốc giảm cân bán trôi nổi trên thị trường, thậm chí là có những người còn bị suy thận vĩnh viễn, nguy hiểm đến tính mạng.
Nữ bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Bình Dân thành phố Hồ Chí Minh trong tình trạng tay chân sưng phù, xuất huyết tiêu hóa, khoang màng phổi có nhiều dịch, suy gan cấp, chức năng thận suy, rối loạn điện giải, đe dọa đến tính mạng.
Các bác sĩ khoa lọc máu nội thận Bệnh viện Bình Dân đã tích cực cấp cứu giúp bệnh nhân qua cơn nguy kịch. Tuy nhiên, chức năng thận của cô đã không thể hồi phục.
Hiện bệnh nhân đang phải lọc máu định kỳ một tuần 3 lần, dẫn đến kiệt quệ kinh tế. Đây là hậu quả của việc sử dụng liên tục thuốc giảm cân được mua trôi nổi trong vòng một tháng.
Bệnh viện Bình Dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, từ đầu năm đến nay đã có nhiều bệnh nhân nhập viện cấp cứu với tình trạng suy thận do dùng viên giảm cân. Một số bệnh nhân may mắn điều trị kịp thời. Tuy nhiên, có trường hợp bệnh nhân bị tổn thương nặng phải chạy thận, lọc máu định kỳ.

Khuyến cáo người dân không nên tự ý mua thuốc về để sử dụng, nhất là các loại thuốc bán trôi nổi, không rõ nguồn gốc, tránh lâm vào cảnh tiền mất, bệnh mang.